Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Sáng nay, qua công tác nắm tình hình, một chiếc ô tô có dấu hiệu nghi vấn.
Di chuyển đến trạm thu phí cầu Bạch Đằng.
Tổ công tác đã áp sát bắt giữ các đối tượng chống trả quyết liệt.
Lực lượng chức năng phải nổ súng chỉ thiên để trấn áp rồi khống chế tại chỗ.
Kiểm tra người cùng phương tiện, thu giữ một vali tiền có 130 triệu đồng.
Cùng 5 gói ni lông có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2 đã bàn giao 4 đối tượng.
Cùng tăng vật cho công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ nổ súng làm hai người thiệt mạng, bốn người bị thương nặng xảy ra tại thành phố Phú Quốc.
Công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ 17 người liên quan và phong tỏa các tuyến đường.
Từ Phú Quốc ra vào đất liền để phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc xảy ra vào khoảng trưa nay trên địa bàn Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Thời điểm này, một nhóm người đang xây nhà thì bị một nhóm người lạ mặt dùng súng bắn.
Hậu quả một người tử vong tại chỗ, một người tử vong trên đường đi cấp cứu, bốn người bị thương nặng.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc được cho là xuất phát từ mâu thuẫn về đất đai.
Liên quan đến vụ án nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bắt tạm giam thêm hai bị can.
Hai bị can gồm Trần Lập Nghĩa, trú tại tỉnh Sóc Trăng và Kim Thị Huỳnh Duy là nhân viên trung tâm đăng kiểm, trú tại tỉnh Trà Vinh.
Trước đó, 4 đối tượng tại trung tâm này đã bị bắt quả tang khi đang nhận hối lộ của các tài xế mang xe đến kiểm định với số tiền 9 triệu đồng.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Văn Chi, 38 tuổi, trú tại huyện Quế Võ về hành vi cướp tài sản.
Chi đã thuê xe ôm trở từ huyện Quế Võ sang huyện Gia Bình.
Đến nơi vắng vẻ, đối tượng yêu cầu dừng xe rồi bất ngờ dùng dao khống chế, đâm nạn nhân gây thương tích, sau đó chiếm đoạt xe máy rồi tẩu thoát.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Gia Bình đã bắt giữ khi Chi đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Đối tượng khai nhận do không có phương tiện đi lại nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang xét xử 5 bị cáo trong vụ án hủy hoại rừng.
Thiếu trách nhiệm trong quản lý rừng ở núi Thị Vải được dư luận quan tâm.
Trong 5 người này, 4 người từng là kiểm lâm và bảo vệ rừng.
Theo cáo trạng, năm 2019, Trần Quang Minh mua hơn 10.000 m hai đất trồng cây lâu năm của ông Châu Văn Thời Hai trên núi Thị Vải, thị xã Phú Mỹ.
Sau đó Minh mua thêm khu đất liền kề có cây rừng xen lẫn với cây ăn trái.
Với giá 150 triệu đồng và được ông Hai cho biết đây là đất do nhà nước quản lý.
Tháng 11 năm 2020, Minh thuê người khác khai thác cây trên đất mà mình đã mua rồi san ủi tạo bậc thang chống xói mòn.
Cáo trạng thể hiện Trần Quang Minh đã thuê người phá gần 18 m hai đất rừng phòng hộ đầu nguồn, gây thiệt hại hơn 170 triệu đồng.
Cơ quan chức năng sau đó điều tra, truy tố đối với bốn cán bộ gồm Trần Xuân Hướng, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Tóc Tiên và viên chức Tạ Thanh Tùng.
Lê Văn Sinh, trạm trưởng trạm kiểm lâm núi Dinh Thị Vải và Nguyễn Kim Bình, kiểm lâm viên.
Tại phiên tòa, nhiều luật sư cho rằng vụ án còn nhiều điểm chưa sáng tỏ, có dấu hiệu bỏ lọt chứng cứ nên đề nghị tòa trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Dự kiến ngày 27 tháng 10, Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ sẽ tuyên án.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, đơn vị đang tiến hành điều tra, xác minh đối với phương tiện TG.
Ts do ông Trần Văn Phò, trú tại xã Tân Phú, huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng, về hành vi vận chuyển khoảng 110.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Phương tiện trên bị phát hiện khi đang hoạt động trên vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi bị phát hiện, thuyền trưởng Trần Văn Pho không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số dầu đeo nói trên.
Tổ công tác đã dẫn giải phương tiện TG 93998 TS và đưa toàn bộ người liên quan cùng tăng vật.
Về thành phố Vũng Tàu để phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 27 tháng 10, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết, lực lượng công an thành phố vừa kiểm tra, phát hiện và tạm giữ số lượng lớn quần jean không rõ nguồn gốc xuất xứ, tổng trị giá hàng hóa gần 700 triệu đồng.
Trước đó, chiều ngày 26 tháng 10, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra một điểm kinh doanh hàng hóa tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Do chị Hồ Thị Thanh Lê, chú tại huyện Trợ Mới làm chủ cơ sở.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tạm giữ hơn 11 chiếc quần jean nữ trên tem nhãn không thể hiện địa chỉ của cơ sở sản xuất, tổng trị giá hàng hóa khoảng gần 700 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn, chứng từ hợp pháp theo quy định để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh, làm rõ.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa cho biết đã có công văn hỏa tốc yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Unilever Việt Nam trong ngày hôm nay, ngày 27 tháng 10.
Báo cáo về tình trạng lưu hành tại Việt Nam đối với các sản phẩm dầu gội khô nhãn hiệu Bit Hit Tigi, Do, Tresemme là các lô sản phẩm bị thu hồi tại Canada.
Đồng thời đề xuất hướng xử lý và khuyến cáo các nội dung liên quan.
Trước đó, Bộ Y tế Canada có thông báo công ty Unilever.
Tự nguyện thu hồi số lô sản phẩm dầu gội khô dạng bình xịt của các nhãn hiệu trên do liên quan đến hàm lượng benzene trong sản phẩm dưới dạng vết.
Đây là chất cấm sử dụng trong mỹ phẩm, gây độc hại cho sức khỏe, nguy cơ gây ung thư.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

Bộ Xây dựng đang nghiên cứu xây dựng dự án luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Trong đó đề xuất quy định chi tiết việc thanh toán giao dịch kinh doanh bất động sản phải qua ngân hàng.
Hiện tình trạng kê khai hai giá khi giao dịch bất động sản đang dẫn tới việc các cơ quan quản lý nhà nước khó kiểm soát hoạt động này.
Quy định bắt buộc phải thanh toán qua ngân hàng với giao dịch bất động sản.
Được kỳ vọng sẽ góp phần chống thất thu thuế, chống rửa tiền và minh bạch thị trường.
Sở Công Thương tp Hà Nội cho biết hiện có 44 doanh nghiệp trên địa bàn cam kết bình ổn giá hàng hóa dịp Tết.
Tập trung chủ yếu vào gạo, thịt lợn, thủy hải sản.
Tổng mức dự trữ hàng hóa của các doanh nghiệp đã tăng 35% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó, có 1.000 tỷ đồng đang được kết nối vay vốn với giá ưu đãi để hỗ trợ các doanh nghiệp.
Tham gia chương trình bình ổn thị trường với sự tham gia của 7 ngân hàng thương mại.
Thời điểm 3 tháng trước Tết âm lịch, giá vé máy bay các chặng từ Nam ra Bắc và miền Trung dịp Tết Quý Mão đều tăng mạnh.
Ví dụ, chặng tp hcm Hà Nội, vé khứ hồi được cao điểm bay ngày 19 tháng 1, tức 28 Tết.
Về ngày 26 tháng 1, tức mùng 5 Tết, có giá rẻ nhất từ 5,5 triệu đồng.
Trong đó, vé của Vietnam Airlines từ 6,2 triệu đồng đã bao gồm thuế phí nhưng đều chưa có hành lý ký gửi.
Vé của các hãng khác đắt hơn như Bamboo Airways từ 6,9 triệu.
Pacific Airlines và Vietnam Airlines từ 7,1 triệu đồng.
So với dịp Tết Nhâm Dần, giá vé chặng bay này của Tết năm nay, Quý Mão đã tăng gấp đôi.
Thưa quý vị, Việt Nam được đánh giá là một trong những quốc gia có thị trường thương mại điện tử phát triển nhanh ở Đông Nam Á.
Mức tăng trưởng thương mại điện tử của Việt Nam được dự báo sẽ tiếp tục bùng nổ.
Và có thể cán mốc 39 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Thương mại điện tử đang góp phần thúc đẩy sự phát triển.
Mạnh mẽ của kinh tế số tại Việt Nam.
Tuy nhiên cũng đặt ra nhiều thách thức, trong đó có việc bảo vệ người tiêu dùng trên môi trường số.
Trong khi các quy định của pháp luật về vấn đề này còn chưa kịp điều chỉnh cho phù hợp.
Chị Trần Bích Ngọc từng là nạn nhân của các đối tượng lừa đảo khi mua hàng trên sàn thương mại điện tử.
Sau đó chị đã phải mất rất nhiều thời gian để khiếu nại với các đơn vị liên quan để được giải quyết sự việc.
Ngay từ đầu khi mà nhận được cái sản phẩm đấy thì mình cảm thấy thứ nhất là hụt hẫng và mình cảm thấy là.
Cái sự việc đấy nó có cái tính chất lừa đảo ở trong này và mình cảm thấy là khá là bực mình khi mà rơi vào cái tình huống như thế.
Theo sách trắng thương mại điện tử 2022, có đến 68% người tiêu dùng mua sắm trực tuyến tham gia khảo sát cho biết.
Một trong những trở ngại lớn nhất khi mua hàng trực tuyến đó là sản phẩm chất lượng kém.
Tuy nhiên, không ít người khi rơi vào tình huống này lại đành chịu mất tiền.
Không ít lần bọn em đã phải mua.
Mua phải những cái hàng giả, hàng kém chất lượng hay hàng không như quảng cáo ấy.
Nhưng mà hầu như những cái người mua như em thì thường không trả lại hàng.
Mà sẽ thường là report cái trang đấy hoặc là đánh giá sao kém chất lượng.
Việc mua sắm qua thương mại điện tử đang mang đến nhiều thuận lợi.
Nhưng cũng kèm theo sự rủi ro mà phần lớn thiệt hại thuộc về người tiêu dùng.
Theo các chuyên gia, luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đã được ban hành cách đây 12 năm.
Đang thiếu những quy định liên quan đến mô hình kinh doanh có yếu tố mới.
Trong điều kiện chuyển đổi số, nhiều hành vi xâm phạm quyền lợi người tiêu dùng mới xuất hiện.
Cũng chưa được điều chỉnh.
Rõ ràng khi mà chúng ta quay vào xem xét cái cơ sở pháp lý.
Tất cả những cái gì có liên quan đến cái bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Thông qua cái hình thức kinh doanh điện tử và kinh doanh trên nền tảng số là gần như không có gì.
Cái việc đổi mới, bổ sung, chỉnh sửa cái luật bảo vệ người tiêu dùng.
Trở thành.
Một trong những cái điều nó cực kỳ quan trọng.
Các vụ vi phạm quyền lợi người tiêu dùng đang tăng nhanh cả về số lượng và mức độ nghiêm trọng.
với khoảng một sáu trăm linh vụ một năm trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trong năm 2021, thương mại điện tử là lĩnh vực đứng thứ hai về số lượng đơn thư phản ánh.
Yêu cầu kiến nghị của người tiêu dùng tới Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Nhằm hoàn thiện khung pháp lý để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tốt hơn, Bộ Công Thương đang được giao chủ trì xây dựng dự án Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Dự thảo đã bổ sung một chương mới quy định về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trong các giao dịch đặc thù.
Trong đó, giao dịch từ xa, bao gồm giao dịch được thực hiện trên không gian mạng, là một trong ba loại hình thuộc giao dịch đặc thù.
Đây cũng là nội dung đang được quan tâm và nhận được nhiều ý kiến góp ý.
Dự thảo luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đã bổ sung các quy định cụ thể về trách nhiệm của tổ.
Chức cá nhân kinh doanh với người tiêu dùng trong các giao dịch trên không gian mạng.
Theo các chuyên gia, cần có các biện pháp để tăng cường trách nhiệm này trong cung cấp hàng hóa dịch vụ và bảo vệ thông tin cá nhân của người tiêu dùng.
Chúng ta cần phải có một cái chấn chỉnh về mặt hành lang pháp lý để đảm bảo là có ứng dụng được công nghệ vào việc kiểm soát người bán.
cũng như kiểm soát các sản giao dịch thương mại điện tử
Chúng ta phải có công cụ và thậm chí là phải ứng dụng các công nghệ mới, công nghệ cao để liên tục rà soát để mà phát hiện và cảnh báo cho kể cả người bán và người mua.
Nếu như mà chúng ta thực hiện tốt cái việc cái cơ chế bảo vệ người tiêu dùng.
Đấy là phải công khai toàn bộ thông tin của người bán và nâng cao cái trách nhiệm của người bán.
Thì cái việc này nó sẽ không phức tạp.
Cùng sự mở rộng của thị trường thương mại điện tử, những hành vi vi phạm sẽ ngày càng nhiều, đa dạng hơn.
Do đó đòi hỏi cơ quan quản lý cần có khuôn khổ pháp lý.
Và chế tài đủ mạnh để có sức răn đe. Cái mức độ phạt chúng tôi nghĩ là có lẽ phải tăng lên để đủ sức răn đe. Thì có như thế.
Có những cái ý đồ hoặc là muốn làm những cái gì đó nó khuất tất, thậm chí mang tính chất lừa đảo người tiêu dùng thì người ta mới đủ sức răn đe. Chúng ta phải có các cái cơ chế về chế tài, về xử lý. Nếu như là các cái vi phạm đó thì cái mức độ xử lý ra sao, cái mức bồi thường là bao nhiêu, nó phải rõ.
Thực ra trong cái thời gian vừa qua, người tiêu dùng đôi khi người ta rất ngại.
Khiếu kiện là vì nếu có đi kiện thì rất mất thời gian, công sức, tiền của.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng được xác định là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên, lâu dài.
Luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi được kỳ vọng sẽ thúc đẩy việc bảo vệ người tiêu dùng trong kỷ nguyên số hiện nay.
Còn về phía người tiêu dùng cũng cần tự nâng cao nhận thức về các quyền của mình để chủ động bảo vệ bản thân trên không gian mạng.